Đưa ra nhận định đối với phiên thảo luận của Quốc hội về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Nhiều đại biểu Quốc hội đánh giá phiên họp diễn ra thẳng thắn, khách quan.
Những kết quả đạt được, những khó khăn thách thức đã được phân tích rõ.
Đồng thời, các đại biểu đưa ra cũng những giải pháp để tăng trưởng kinh tế năm 2020 đạt mức cao nhất.
Hiện nay chúng ta vẫn còn đang chú trọng đến là các biện pháp cũng đã đủ lớn toàn diện để phục hồi.
Kích cung, những vấn đề mà nền kinh tế chúng ta là xuất khẩu.
Nếu chúng ta mà xuất khẩu mà bị đóng cửa thì phải có những biện pháp mạnh hơn để tăng cái thị trường nội địa.
Chính là phải tăng cái kích cầu tiêu dùng những cái mặt hàng sản xuất phục vụ cho sản xuất.
Và đặc biệt là nếu như chúng ta tập trung trọng điểm vào triển khai các cái dự án đầu tư xây dựng cơ bản.
Là những dự án mà sản phẩm của nó không cần phải tiêu dùng mà nó là những công trình.
Nếu như tôi giải ngân tốt thì việc làm cũng sẽ tạo ra nhiều.
Và từ đấy cái tác động lan tỏa nó rất lớn.
Chúng ta không hy vọng là nó sẽ được như cũ.
Mà quan trọng nhất bây giờ chính là cái như chúng tôi suy nghĩ là kết nối được giữa sản xuất các vùng và tiêu thụ, hạn chế các cái việc đầu tư.
Mà chúng ta ví dụ như đầu tư cho quảng trường hay đầu tư cho tượng đài gì đấy.
Nghĩa là những cái nó không giúp cho làm ra giá trị.
Mà những cái đấy nó chỉ làm đẹp thôi.
Thì nên hạn chế những cái đầu tư đó để tập trung.
Sản xuất. Chúng tôi cũng thấy có một quyết tâm rất cao của nhiều địa phương trong cái chuyện là sẽ không giảm cái chỉ tiêu tăng trưởng năm nay.
Và nếu với quyết tâm cao như vậy thì chúng ta cũng sẽ hy vọng rằng là năm nay đất nước chúng ta sẽ tiếp tục duy trì được cái đà tăng trưởng và giữ được cái tỷ lệ tăng trưởng kinh tế.
Với cái chiến lược phục hồi nền kinh tế hai bước của chính phủ thì chúng ta sẽ thực hiện rất tốt cái bước 1.
Tức là Việt Nam thì khắc phục được Covid, không có lây nhiễm trong cộng đồng.
Chúng ta sẽ tự chỉnh đốn lại nền kinh tế, tự điều chỉnh lại nền kinh tế để chúng ta gia nhập vào cái chuỗi giá trị hình thành mới được hình thành vào quý 4 năm 2020 và những tháng đầu năm của 2021.
Và chúng ta hy vọng là trong cả năm 2021 thì kinh tế thế giới phục hồi thì chúng ta sẽ phục hồi theo.